Nhằm tăng cường các hoạt động giao lưu hữu nghị giữa Việt Nam và Indonesia, vừa qua.
Đại sứ quán Indonesia tại Việt Nam và Hiệp hội UNESCO Hà Nội đã phối hợp tổ chức.
Đêm văn hóa hữu nghị Indonesia Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên chương trình được tổ chức tại Hà Nội và là một trong những hoạt động.
Thiết thực, có ý nghĩa, thu hút đông đảo người dân cả hai nước tham gia.
Việt Nam và Indonesia đã tạo dựng được một mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Ngay buổi đầu khi hai nước giành được độc lập vào năm 1945.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống đó được xây dựng trên nền tảng vững chắc.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno gây dựng.
Được các thế hệ lãnh đạo, nhân dân hai nước dày công vun đắp, xây dựng và phát triển cho tới hôm nay.
Việt Nam và Indonesia đã có mối quan hệ truyền thống hữu nghị tốt đẹp.
Kể từ khi hai quốc gia giành được độc lập vào năm 1945.
Đối với chúng tôi, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno.
Là hai hình tượng vĩ đại, mãi sống trong lòng mỗi người dân.
Chúng tôi hy vọng thông qua những hoạt động, chương trình như thế này.
Sẽ giúp người dân hai nước hiểu hơn về văn hóa, tín ngưỡng con người của nhau.
Và chúng tôi cũng sẽ nỗ lực có thêm nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Để thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Tại chương trình giao lưu nghệ thuật Đêm văn hóa hữu nghị Indonesia Việt Nam.
Hàng trăm học viên Học viện Không quân Indonesia và các nghệ sĩ.
Thanh thiếu niên, sinh viên Việt Nam đã trình diễn những tiết mục múa.
Và ca hát đặc sắc của hai quốc gia.
Đây là một minh chứng cho thấy tình hữu nghị và quan hệ nhân dân gần gũi.
Thân thiện giữa hai bên.
Trong giai đoạn hiện nay thì theo tôi là quan hệ giữa nhân dân Việt Nam.
Và nhân dân rất là tốt.
Qua cái chương trình này thì tôi thấy rằng là đã củng cố được cái tinh thần.
Đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân Indonesia và Việt Nam.
Và Việt Nam có quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2000.
Và một trong mục tiêu đó là tăng cường liên kết giữa con người với con người.
Đêm văn hóa hữu nghị Indonesia Việt Nam đã cho thấy nỗ lực của Việt Nam.
Và Indonesia trong việc quảng bá nghệ thuật, văn hóa của hai nước đến với người dân.
Đồng thời cũng là hoạt động thiết thực nhằm tăng cường mối quan hệ hữu nghị.
Và truyền thống của hai quốc gia.